Dọc tuyến đường DT 580 đoạn qua xã Triệu Long, Triệu Hòa, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Một số hộ dân đã lấn chiếm một phần lòng đường để làm sân phơi lúa và rơm rạ.
Được biết đây là tuyến đường huyết mạch nên số lượng phương tiện tham gia giao thông rất đông.
Không chỉ vậy, một số hộ dân còn tận dụng đường bê tông liên thôn và khúc cua ngã ba đường để phơi nông sản.
Khiến việc điều khiển phương tiện giao thông của người đi đường gặp khó khăn.
Nguy cơ gây tai nạn là rất cao.
Việc làm này không chỉ vi phạm an toàn giao thông mà còn làm mất mỹ quan nông thôn.
Quốc lộ 279 được nâng cấp cải tạo, bàn giao đưa vào sử dụng là cơ hội giúp người dân tỉnh Bắc Kạn nói chung.
Huyện Ba Bể nói riêng thuận lợi trong việc giao lưu, trao đổi hàng hóa, phát triển kinh tế.
Nhưng cũng chính tuyến đường này đoạn qua thị trấn Trà Rá đã nảy sinh nhiều bất cập gây mất an toàn giao thông.
Đặc biệt là tại hai điểm ngã tư thuộc tiểu khu 2, tiểu khu 10, thị trấn Chợ Rã, huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn.
Tuyến đường 279 đoạn qua thị trấn Chợ Rã, huyện Ba Bể hoàn thành cuối năm 2013 đã góp phần thay đổi diện mạo của thị trấn.
Tạo điều kiện thuận lợi cho du khách khi đến tham quan du lịch tại Ba Bể.
Nhưng bên cạnh đó đã xảy ra những bất cập mà xuất phát lại từ việc bố trí giao thông.
ngã tư này là điểm giao nhau giữa cốc lộ hai trăm bảy mươi chín và đường hai trăm năm mươi bốn
254, việc bố trí các dải phân cách nhằm phân luồng đảm bảo giao thông.
Nhưng dường như nó đang có tác động ngược khi dải phân cách lại là một trong những nguyên nhân dẫn đến việc xảy ra nhiều vụ va chạm giữa các phương tiện khi lưu thông qua đây.
Theo người dân ở đây, từ khi con đường hoàn thành đã có nhiều vụ va chạm giao thông xảy ra.
Từ việc bố trí dải phân cách bất hợp lý này.
Khi người tham gia giao thông di chuyển theo hướng đường 254 đến ngã tư và rẽ trái, chuyển hướng sang đường 250.
Theo quán tính lại bám sát mép đường bên trái, vô tình đã trở thành ngược chiều.
Một số người lưu thông hướng ngược lại thì thản nhiên đi ngược chiều như thế này.
Còn tại ngã tư thuộc tiểu khu 10, do thiếu hệ thống biển báo và đặc biệt khi người tham gia giao thông lưu thông từ trung tâm thị trấn rẽ phải vào đường 270.
Thì xảy ra không ít vụ va chạm giao thông.
Nguyên nhân là do bị che khuất tầm nhìn vì vướng nhà dân.
Tại các ngã tư không có gờ giảm tốc để hạn chế tốc độ nên người tham gia giao thông thường phóng nhanh vượt ẩu.
Qua công tác tuần tra kiểm soát.
Tôi kiến nghị với chỗ quản lý, bên quản lý đường bộ.
Thì thứ nhất là lắp đặt thêm hệ thống biển báo hiệu và vạch kẻ đường.
Và tăng cường công tác tuyên truyền giáo dục pháp luật an toàn giao thông.
Đến một số bộ phận người dân tham gia giao thông.
Và tăng cường công tác tuần tra xử lý, kiểm soát nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật.
Để tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn huyện Ba Bể được ổn định.
Ngoài công tác tuyên truyền và xử lý vi phạm.
Thì việc hoàn thành các điều kiện và bố trí giao thông hợp lý.
Sẽ là những điều kiện thuận lợi để góp phần đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Giảm thiểu đến mức thấp nhất các vụ va chạm, tai nạn giao thông xảy ra trên địa bàn.
Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh vừa quyết định sẽ giao cho lực lượng thanh tra sở.
Và phòng quản lý vận tải lập đoàn kiểm tra tình trạng xe dù bến cóc trên địa bàn.
Vừa qua, 12 doanh nghiệp hợp tác xã vận tải trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng ký vào văn bản kiến nghị để gửi đến lãnh đạo thành ủy.
Và Ủy ban Nhân dân thành phố về việc xử lý xe dù bến cóc.
Từ các kiến nghị đó, Ủy ban Nhân dân thành phố đã chỉ đạo Sở Giao thông Vận tải.
Phối hợp với các cơ quan chức năng rà soát, kiểm tra, xử lý.
Việc xe khách trá hình và bến xe khách lậu vẫn tiếp tục lộng hành trên địa bàn.
Thời gian tới, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh sẽ giao cho lực lượng thanh tra sở.
Và phòng quản lý vận tải lập ngay đoàn kiểm tra để xử lý 36 điểm bến cóc xe dù.
Đang hoạt động trên địa bàn, đồng thời cho phép 12 doanh nghiệp vận tải.
Cùng tham gia giám sát việc kiểm tra, xử lý công khai và minh bạch.
Còn tại Hà Nội, Sở Giao thông Vận tải dự kiến sẽ điều chuyển toàn bộ các tuyến xe.
Từ Mỹ Đình đi về các tỉnh phía Nam.
Như là Thanh Hóa, Nghệ An hay Hà Tĩnh về bến xe nước ngầm để giảm tải cho khu vực bến xe này.
Giai đoạn 1, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội sẽ lựa chọn các tuyến có cự ly 240 km trở lên.
Để điều chuyển từ bến xe Mỹ Đình đi các tỉnh phía Nam sang bến xe nước ngầm.
Giai đoạn 2 sẽ tiếp tục điều chuyển các tuyến xe từ bến Mỹ Đình về nước ngầm.
Thời gian điều chuyển giai đoạn 1 dự kiến vào tháng 7 năm 2016 hoặc tháng 1 năm 2017.
Sau khi đánh giá kết quả thực hiện giai đoạn 1 sẽ thực hiện giai đoạn 2.
Để việc đi lại của người dân ít bị xáo trộn nhất, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Kiến nghị Ủy ban Nhân dân thành phố chỉ đạo bến xe nước ngầm tổ chức tuyến xe trung chuyển miễn phí.
Từ bến Mỹ Đình đi bến nước ngầm và ngược lại với tần suất là 75 chuyến một ngày.
Từ ngày 1 tháng 6, ngành đường sắt sẽ thực hiện giảm giá vé cho các đối tượng chính sách xã hội.
Như thương binh, người khuyết tật hay nạn nhân chất độc màu da cam.
Theo công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội và Sài Gòn.
Từ ngày 1 tháng 6, các đơn vị này sẽ giảm 90% giá vé tàu cho người hoạt động cách mạng.
Trước năm 1945 và bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Các đối tượng là thương binh, nạn nhân chất độc màu da cam, người khuyết tật nặng đều được giảm 30% giá vé.
Ngoài ra, ngành đường sắt cũng triển khai một số ưu đãi khác như giảm giá vé 15% cho người trên 60 tuổi.
Giảm 10% cho học sinh sinh viên.
Để được nhận ưu đãi, khi mua vé, hành khách phải trình giấy tờ tùy thân.
Và đáp ứng các điều kiện theo đúng quy định.